Đường dây vận chuyển buôn bán tàng trữ hơn 1 tấn pháo nổ các loại vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hồ Chí Minh triệt phá.
Đường dây này do Nguyễn Phước Cảnh quê tỉnh Thừa Thiên Huế cầm đầu.
Nguyễn Phước Cảnh bị bắt quả tang khi đang trên đường giao gần 80 kg pháo nổ.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, lực lượng đấu tranh chuyên án phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Tiến, chú tỉnh Gia Lai.
Hoạt động vận chuyển hàng cấm là pháo nổ với số lượng rất lớn từ khu vực biên giới Việt Nam Campuchia về tiêu thụ tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Vào 3 giờ ngày 30 tháng 1 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố phối hợp với Công an huyện Bình Chánh và đơn vị nghiệp vụ có liên quan.
Tiến hành kiểm tra bắt giữ Nguyễn Văn Tiến khi đang điều khiển xe tải vận chuyển 576 hộp pháo nổ với tổng trọng lượng hơn 938 kg.
Từ biên giới Campuchia về tp hcm để tiêu thụ, thu giữ toàn bộ vật chứng có liên quan.
Tại Đà Nẵng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng, phòng cảnh sát kinh tế công an thành phố vừa khởi tố và thực hiện lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Lưu Thị Hồng Ly, chú tỉnh Quảng Nam vì có hành vi buôn lậu.
Theo điều tra, Ly là giám đốc của công ty Kanamori, nhập khẩu các mặt hàng gốm sứ đã qua sử dụng từ Nhật Bản về Việt Nam để bán kiếm lời.
Những sản phẩm ly nhập khẩu thường là hàng bị lỗi hoặc tồn kho, có giá rẻ hơn hàng loại một, được mua bán theo ký, trà trộn và không có tem niêm phong.
Qua làm việc, Ly thừa nhận số hàng gốm xứ nhập khẩu về đều đã qua sử dụng, nhưng vì pháp luật không cho phép nên khai báo là hàng mới để qua mắt lực lượng chức năng và đem về bán kiếm lời.
Từ khi thành lập cho đến nay, công ty của Ly đã nhập khẩu tổng cộng 7 lô hàng từ Nhật Bản về Việt Nam.
Hiện trên nhiều tuyến vận tải hành khách, các nhà xe đã mở bán vé Tết từ.
Thời điểm giữa tháng 1, nhiều tuyến xe đã được đăng ký mua tới 80%.
Các nhà xe khẳng định đã tăng số chuyến để phục vụ nhu cầu đi lại của người dân.
Theo ghi nhận, thời điểm này các nhà xe đều đã có kế hoạch tăng chuyến chở khách, tăng thời gian xuất bến sớm muộn hơn thường ngày.
Nhiều nhà xe còn bố trí xe trung chuyển ở hai bên đầu bến để đưa đón người dân từ bến xe về nhà trong khu vực nội thành.
Không chỉ tăng số lượng xe, các nhà xe cũng quán triệt.
Lái xe, phụ xe phải luôn chấp hành các quy định về an toàn giao thông, chạy đúng tốc độ, không chèn ép, nhồi nhét khách.
Các lái xe luôn được kiểm tra nồng độ cồn trước khi lên xe.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa cho biết vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Thiện Đại về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó, lực lượng chức năng đã đến nhà ông Nguyễn Thiện Đại để làm việc liên quan đến việc giải quyết tranh chấp hợp đồng tặng cho quyền sử dụng đất.
Tranh chấp về thừa kế tài sản, chia tài sản chung và yêu cầu hủy giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên, ông Đại đã lăng mạ, xúc phạm và lấy hung khí đe dọa tổ công tác.
Khi tổ công tác trở về trụ sở Ủy ban nhân dân xã Khánh Đông, ông Đại cùng gia đình điều khiển xe ô tô đuổi theo tiếp tục lăng mạ.
Quay video, livestream sự việc lên mạng xã hội.
Tiếp đó, gia đình ông Đại chặn tổ công tác lại giằng co và xô xát với lực lượng công an xã, dân quân xã.
Nhận thấy tình hình nghiêm trọng, lực lượng công an xã đã phải dùng bình xịt hơi cay để giải tán đám đông.
Dùng xe ô tô công vụ để hỗ trợ áp tải đưa tổ công tác ra khỏi địa phương an toàn.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 26 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Và cho gia đình bảo lãnh 11 đối tượng khác do chưa đủ 16 tuổi.
Qua công tác nắm tình hình địa bàn quản lý đối tượng, công an thành phố Thuận An phát hiện hai nhóm thanh niên.
Đang có biểu hiện tụ tập chuẩn bị hung khí đánh nhau.
Ngay khi xác minh thông tin, công an thành phố đã huy động các lực lượng tăng cường triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhanh chóng di chuyển đến vị trí của hai nhóm hẹn đánh nhau, qua đó kịp thời ngăn chặn và tạm giữ 46 đối tượng nam nữ.
Trong độ tuổi từ 15 đến 24.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã kiểm tra và thu giữ 16 dao tự chế, mã tấu, gậy sắt các loại.
Đội cảnh sát giao thông tuyến quốc lộ 13, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước đã bàn giao hai đối tượng.
Nguyễn Văn Tuấn và Trần Hoàng Quý cùng với tang vật là xe ô tô 7 chỗ cùng hơn
Kg pháo cho công an huyện Lộc Ninh để điều tra làm rõ về hành vi vận chuyển pháo lậu.
Trước đó vào sáng cùng ngày, đội cảnh sát giao thông tuyến quốc lộ 13 phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước.
Tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 13 đoạn qua xã Lộc Thạnh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước, phát hiện xe ô tô 7 chỗ.
Lưu thông theo hướng từ huyện Lộc Ninh đi tỉnh Bình Dương có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có tài xế Nguyễn Văn Tuấn và Trần Hoàng Quý, phía sau xe có hai bao tải màu xanh.
Bên trong bao tải chứa 36 hình hộp loại 49 ống với tổng trọng lượng 57,6 kg.
Tổ công tác phối hợp với đội cảnh sát kinh tế công an huyện Lộc Ninh, công an xã Lộc Thạnh, huyện Lộc Ninh.
Đưa người, phương tiện cùng tăng vật về trụ sở công an xã Lộc Thạnh, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng tại tỉnh Bình Phước, hơn 2 hecta cao su 20 năm tuổi vừa bị thiêu rụi trong một vụ cháy, ước tính thiệt hại nặng nề.
Thông tin ban đầu vào khoảng 14 h 30 phút, một số người dân đi trên đường phát hiện lửa cháy lớn trong vườn cao su của ông Lê Văn Hiếu ở ấp 8 xã Tân Lập.
Đám cháy lan rộng ra hàng chục nghìn mét vuông, sau đó lan sang khu vườn cao su mới thanh lý bên cạnh.
Ngay sau đó người dân đã hô hoán và cùng nhau dập tắt đám cháy, đồng thời trình báo cơ quan chức năng.
Ngọn lửa sau đó được dập tắt. Vụ cháy làm thiệt hại hơn 2 hectare cao su 20 năm tuổi đang được cho thu hoạch.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.
Trong khi đó, một xe tải chở nguyên liệu sợi thuốc lá trên cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ cũng vừa được phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Vĩnh Long chữa cháy thành công.
Được biết, xe ô tô tải trên chở khoảng 4,2 tấn nguyên liệu sợi thuốc lá, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 3,5 tỷ đồng.
Trước đó, ông Nguyễn Văn Dững điều khiển xe ô tô tải lưu thông hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đến thành phố Cần Thơ.
Tuy nhiên khi xe đang lưu thông trên đường cao tốc Mỹ Thuận Cần Thơ thì xe có dấu hiệu đi chậm lại nên ông Dững cho dừng xe để kiểm tra.
Lúc này, ông Dưỡng phát hiện có tiếng nổ và phát hiện lửa bốc cháy từ phía sau cabin nên ông đã dùng bình chữa cháy dập lửa nhưng lửa vẫn cháy lan ra hàng hóa phía sau xe.
Ông Dững đã gọi điện đến lực lượng 114 công an tỉnh Vĩnh Long nhờ hỗ trợ.
Hai xe cùng 30 cán bộ chiến sĩ của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Vĩnh Long đã được điều động đến hiện trường để dập lửa.
Và khoảng 20 phút chữa cháy thì ngọn lửa trên xe đã được dập tắt hoàn toàn, nhưng hàng hóa đã bị thiêu rụi.
Tiếp tục với những thông tin khác, đáp ứng nhu cầu tiêu dùng Tết Giáp Thìn 2024, các xưởng gốm Bát Tràng đã tạo ra nhiều sản phẩm mang hình tượng rồng đặc sắc.
Đặc biệt trong số đó có sản phẩm độc đáo.
Lấy cảm hứng từ ấn vàng Hoàng đế Chi Bảo mới được đưa trở về Việt Nam.
Lấy cảm hứng từ ấn Hoàng đế Chi Bảo của vua Minh Mạng, những nghệ nhân của làng gốm Bát Tràng đã sáng tạo nên sản phẩm có tên Dấu ấn rồng thiêng với nhiều màu sắc khác nhau.
Là nghệ nhân có hơn 40 năm làm nghề, với nghệ nhân Phạm Việt Khoa, tác phẩm này mang nhiều ý nghĩa độc đáo.
Năm nay là năm Rồng và nhất là những người tiêu dùng và dùng cái Hoàng Ấn Chi Bảo này.
Của cái cơ sở chế tác thì thực sự muốn gửi gắm là muốn gửi tới những cái người tiêu dùng và bà con là một năm.
Cái thứ nhất là gì? An khang thịnh vượng nhé, và phát tài phát lộc và thuận làm ăn tất cả các thứ trong gia đình thuận buồm xuôi gió.
Và cá chép hóa rồng là vươn tới một cái đỉnh tầm cao mới.
Với tác phẩm hoàn thiện được 5 nhân công đảm nhiệm từ phần tạo tác.
Lên khuôn đến hoàn thiện phần thô, tráng men, nung rồi đến công đoạn vẽ vàng.
Trung bình mỗi người thợ sẽ phải mất từ 8 đến 10 tiếng làm việc liên tục mới cho ra được 4 đến 5 sản phẩm ấn vẽ vàng.
Để hoàn thiện vẽ một sản phẩm linh vật rồng Giáp Thìn 2024, trung bình một người thợ mất khoảng 2,5 tiếng.
Một ngày vẽ nhiều nhất được 5 sản phẩm.
Chúng tôi thường xuyên làm đắp và via để cho các cái đường nét với cả tạo hình để cho nó.
Bay lượn giống như là vía rồng các thứ.
Hình tượng rồng này không thể đúc khuôn theo mẫu nên người thợ phải ráp nối từng phần lên ấn.
Sản phẩm hoàn thiện đạt được độ sáng đều của vàng, không có vết cháy, các nét vẽ liền mạch.
Trong đó tạo hình từ đất sét là công đoạn quan trọng, đòi hỏi người thợ gốm phải có thẩm mỹ cao.
Khéo léo tạo hình, sao cho rồng phải thể hiện được thần thái sống động của một linh vật Việt Nam.
Cái tác phẩm rồng năm nay thì là cái họa tiết được kế thừa từ cái rồng Thế Lê, là một trong những cái hình tượng rồng rất là đẹp.
Và nó thuần Việt và đặc biệt là cái hình tượng rồng nó rất gần gũi với người dân Việt Nam.
Chính vì thế cho nên là cái tác phẩm năm nay cũng là một cái tác phẩm mà được trau chuốt rất là kỹ.
Từ những cái đường nét kế thừa những cái đường nét gọi là tinh hoa nhất từ những cái dòng thầy Lê.
Ấn rồng được tạo hình với các màu sắc khác nhau, mang ý nghĩa cầu mong năm mới bình an, hạnh phúc, thịnh vượng.
Hiện tại, những người thợ làm gốm tại Bát Tràng đang tất bật hoàn thiện những sản phẩm có biểu tượng linh vật rồng.
Theo đơn đặt hàng của các cơ sở kinh doanh, phục vụ nhu cầu của khách tiêu dùng.